Sáng mai, từ trưa và chiều mai thì mưa tạm giảm. Nằm xa về phía nam nên trong những ngày tới, Tây Nguyên và Nam Bộ hầu như không chịu tác động gì bởi quá trình tăng cường của khí lạnh phương Bắc.
Do vậy trong 3 ngày tới thì cả hai khu vực này tiếp tục duy trì trạng thái thời tiết tốt, đêm không mưa, ngày nắng.
Nền nhiệt giữ ở mức ổn định với mức nhiệt trong ngày tại Tây Nguyên là từ 27 đến 30 độ, còn ở Nam Bộ sẽ là 31 đến 33 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ chiều tối nay khu vực phía bắc của Biển Đông gió sẽ mạnh dần lên cấp 5, đến đêm gió sẽ mạnh lên mức cấp 6.
Với vùng biển từ Ninh Thuận trở vào đến Cà Mau, từ ngày mai trở đi, gió đông bắc cũng sẽ mạnh trở lại, có lúc đạt cấp 6 khiến biển động.
Sóng biển vì thế có lúc dâng cao tới 3 mét, do vậy bà con ngư dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.